Phát biểu khi phê duyệt kế hoạch Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hải Phòng lần thứ 14.
Nhiệm kỳ 2019-2024, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đề nghị Mặt trận thành phố Hải Phòng.
Phải nhận diện rõ hơn thực tiễn, thách thức, nhiệm vụ cũng như có phương hướng giải quyết.
Đối với những vấn đề lớn của thành phố, qua đó khẳng định được vai trò của mặt trận thành phố trong nhiệm kỳ mới.
Trong nhiệm kỳ tới, mặt trận thành phố Hải Phòng cần tập trung giải quyết những thách thức.
Trong giai đoạn hiện nay như quá trình đô thị hóa nhanh, ô nhiễm môi trường.
Việc giải quyết đơn thư khiếu nại, đề ra các giải pháp nhằm phát huy lợi thế phát triển kinh tế biển.
Phát triển du lịch, khẳng định vai trò là vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ, đầu mối giao thông quan trọng của cả nước.